đây là thời điểm nắng nóng gây gắt nhất trong ngày
trên biển dưới tác động hút gió của hàn liêu vùng thấp nóng trong ngày hôm nay khu vực vịnh bắc bộ tiếp tục có gió nam mạnh cấp năm

trong khi đó các vùng biển khác trong đó có huyện đảo hoàng sa và trường sa đều chỉ có gió dưới mức cấp bốn